Là người Việt Nam, mỗi khi nhắc đến Hà Nội ta lại thấy rung lên cảm xúc tình yêu trân trọng xen lẫn tự hào.
Hơn nửa thế kỷ qua, mảnh đất Hùng Thiêng đã thổi bùng lên nguồn cảm hứng sáng tạo trong nhiều thế hệ nhạc sĩ Việt Nam.
Bên cạnh những tác phẩm âm nhạc viết về Hà Nội đã chiếm trọn trái tim của công chúng yêu nhạc.
Lại có thêm Hà Nội linh thiêng hào hoa của nhạc sĩ Lê Mây.
Mời quý vị và các bạn cùng gặp gỡ người vừa được vinh danh là công dân thủ đô ưu tú năm 2019.
Với những đóng góp của ông cho nền âm nhạc nước nhà.
Mùa thu tháng 10, tháng của những khúc khải hoàn, của niềm vui và hy vọng từ 65 năm trước vọng về.
Khi mà Hà Nội vỡ hòa trong ngày chiến thắng.
Ngàn năm về đây.
Về đây hội tụ.
Khí phách cha ông.
Hồn thiêng sông núi.
Khát vọng bao đời gửi gắm.
Đó Thăng Long.
Lời ca khúc Hà Nội linh thiêng và hào hoa.
nhưng cũng không kém phần trang trọng, hào hùng.
Một cái không khí Hà Nội tươi mới.
Hà Nội rất trẻ.
Và cái âm nhạc ở đây được pha trộn giữa dân gian.
Và cái phần cổ cổ điển rất vạm vỡ.
Sự thành công của tác phẩm.
Chính là sự hòa quyện giữa âm nhạc và lời ca.
Đường tác giả viết bằng cảm xúc từ chính trái tim mình.
Nên ca từ trong tác phẩm là một bài thơ.
Mình là cái người sinh ra và lớn lên ở Hà Nội.
Thì mình lại càng cảm thấy nó gần gũi.
Không những ca ngợi cả một cái đất nước.
Mình cảm thấy mình yêu đất nước mình hơn và rất là tự hào.
Cùng với tác phẩm nổi tiếng Hà Nội linh thiêng và hào hoa.
Nhạc sĩ Lê Mây còn được biết tới với nhiều ca khúc hay.
Như Đêm thu Hà Nội.
Ca khúc đầu tiên ghi dấu tình yêu Hà Nội.
Phía tây thành phố, v v.
60 năm gắn bó với sự nghiệp âm nhạc.
Tài sản vô giá nhạc sĩ Lê Mây để lại là khoảng 300 ca khúc.
Với sự phong phú trong các đề tài thể hiện.
Từ đề tài thiếu nhi, quê hương đất nước đến tình yêu tuổi trẻ.
Với những đóng góp của ông cho nền âm nhạc nước nhà và Hà Nội.
Nhạc sĩ Lê Mây vinh dự được thành phố Hà Nội vinh danh.
Là công dân thủ đô ưu tú năm 2000.